Như vậy là mùa mưa bão đã đến, bằng chứng là cơn bão số 7 vừa suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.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
Lúc này áp thấp nhiệt đới suy yếu từ cơn bão số 7 đang ở ngay trên vùng biển Nam Quảng Ninh.
Với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Sau đó áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km và suy yếu thành một vùng áp thấp ở Trung Lào.
Còn bão Kompasu thì đang ở phía đông của đảo Luzon, Philippines.
Và dự báo trong 24 giờ tới sẽ đi vào Biển Đông.
Với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Hướng di chuyển của bão Kompasu là theo hướng Tây về phía quần đảo Hoàng Sa.
Với tình hình thời tiết phức tạp, bà con ngư dân cần phải theo dõi sát các bản tin thời tiết.
Để có kế hoạch ứng phó với thiên tai.
Do chịu ảnh hưởng của các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Nên toàn biển Đông đều có mưa lớn, gió mạnh.
Tàu thuyền không ra khơi để đảm bảo an toàn.
Không chỉ gây mưa lớn gió giật trên biển.
Mà áp thấp nhiệt đới cũng sẽ ảnh hưởng tới đất liền.
Khu vực Đông Bắc Bộ mưa lớn với lượng mưa từ 150 đến 200 mm.
Gió giật từ cấp 6.
Cấp 7. Các cảnh báo về ngập úng, sạt lở, lũ quét cũng được liên tiếp đưa ra.
Do có mưa nên nền nhiệt độ giảm thấp.
Cao nhất trong cả 3 ngày tới đều ở ngưỡng 27 hai 29 độ, trời chuyển lạnh.
Không mưa lớn diện rộng, thế nhưng Tây Bắc Bộ cũng sẽ có mưa vừa.
Mưa to diễn ra tại một số điểm và nhiệt độ giảm.
Do chịu ảnh hưởng gián tiếp của các hình thái thời tiết nguy hiểm.
Đặc biệt tại khu vực vùng núi.
Người dân còn cần cảnh giác với lũ quét, sạt lở đất có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Nhiệt độ vì thế cũng giảm nhanh.
Cao nhất cũng chỉ ở mức 29 độ trong cả 3 ngày tới.
Trung Bộ là khu vực có mưa lớn.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa vừa, mưa to.
có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 linh một trăm năm mươi mm.
có nơi lên trên 150 mm.
Mưa sẽ còn kéo dài sang cả ngày mai.
Cùng với đó là cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Nhiệt độ cao nhất vì thế giảm chỉ còn trong khoảng 28 hai mươi chín độ.
Nằm xa hơn về phía nam nên ít chịu ảnh hưởng của thời tiết nguy hiểm.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trời nhiều mây, mát mẻ.
Mưa rông có thể xảy ra gián đoạn vào bất kỳ thời điểm nào trong ngày.
Đặc biệt là thời điểm chiều tối.
Người dân cũng cần lưu ý để tránh bị ảnh hưởng bởi thời tiết.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới phổ biến là 31 ba mươi bốn độ.
Tây Nguyên cũng đang chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam mạnh gây mưa rông.
Trong đó mưa với cường độ lớn hơn được dự báo tập trung chính.
Tại các tỉnh Nam Tây Nguyên.
Trong cơn rông người dân cũng cần đề cao cảnh giác.
Với các hiện tượng như lốc xoáy và gió giật mạnh có thể xuất hiện.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến ở khoảng 27 ba mươi độ trong 3 ngày tới.
Nam Bộ cũng không ngoại lệ.
Khi chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam gây mưa lớn trên diện rộng.
Đặc biệt tại miền Đông Nam Bộ.
Với những khu dân cư đông đúc và địa hình trũng thấp.
thì còn phải đối mặt với tình trạng ngập úng gây ảnh hưởng lớn.
Tới công tác phòng chống dịch bệnh và việc lưu thông về quê của người dân phía Nam.
Nhưng may mắn rằng nhiệt độ duy trì ở ngưỡng dễ chịu.
Khi trưa chiều sẽ đều không vượt quá mức.